Mở đầu bản tin sẽ là tin tức cập nhật về cơn bão số 5 trên Biển Đông.
Vào hồi 13 h ngày mười tháng 9, vị trí tâm bão đã ở trên vùng biển phía nam khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây, sau đổi hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 13 tháng 9 thì vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến khu vực Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có mưa bão, gió xoáy mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, sau tăng lên cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.
Ngoài ra từ đêm nay, ngày mười tháng 9, ở vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm các huyện đảo Lý Sơn, Cồn Cỏ, có gió cấp 6, cấp 7, sau mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 4 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Đáng lưu ý nhất là do ảnh hưởng của cơn bão số 5 đã nêu ở trên.
Nên tại Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Trong đó các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Quảng Bình và Quảng Nam, Quảng Ngãi sẽ có mưa vừa đến mưa to.
với lượng mưa phổ biến là 100 hai trăm linh mm.
Đặc biệt khu vực Quảng Trị đến Đà Nẵng.
Sẽ có mưa to đến rất to với lượng mưa có thể lên mức là 200 đến 300 mm.
Mưa lớn khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Và ngập úng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Ngoài ra thì bà con ven biển cần hết sức chú ý là tìm nơi neo đậu an toàn cho tàu thuyền.
Gia cố lại đầm trại thủy hải sản.
Xa hơn ở phía Nam, do gió mùa Tây Nam kết hợp với hoàn lưu phía Tây Nam của cơn bão số 5.
Nên trong đêm nay, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa là từ 30 đến 50 mm, có nơi là trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên cả hai khu vực không cao.
Ngày đêm ở Tây Nguyên chỉ ở mức là 20 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 23 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Trở ra đến Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Tại đây thì chưa chịu tác động của cơn bão số 5.
Nên mưa sẽ tạm gián đoạn.
Thời tiết chủ đạo trên khu vực sẽ là trạng thái nhiều mây vào đêm và sáng sớm.
Ban ngày thì sẽ có nắng nhẹ với nhiệt độ ban trưa.
Là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Cảm giác sẽ hơi oi nóng.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nhẹ, gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.